Sau hơn 3 năm thi công, đến nay công trình hầm đường bộ qua đèo Cả nằm giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Đã hoàn thành được hơn 86% khối lượng công việc.
Dự kiến công trình sẽ được đưa vào sử dụng khoảng trung tuần tháng 8 năm 2017.
Dự án hầm đường bộ qua đèo Cả trên quốc lộ 1 nằm giữa hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Điểm đầu của dự án tại km 1353+150 thuộc địa phận tỉnh Phú Yên.
Điểm cuối tại km 1374 525 thuộc tỉnh Khánh Hòa với tổng chiều dài 13,19 km.
Trong đó hầm đèo Cả dài 4.125 m, hầm Cổ Mã đã hoàn thành dài 500 m.
Theo công ty cổ phần đầu tư đèo Cả, hầm đèo Cả và hầm Cổ Mã có quy mô mặt cắt lớn nhất trên quốc lộ 1.
Với hai ống hầm song song, mỗi ống hầm có hai làn xe khai thác cùng chiều, bảo đảm vận tốc 80 km trên giờ.
Cùng với hầm Cù Mông đang triển khai thi công, dự án hầm đường bộ qua đèo Cả không chỉ rút ngắn.
Thời gian lưu thông, giảm thiểu tai nạn mà còn giúp các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Kết nối giao thương, mở rộng hợp tác, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.